Trong không khí nhân dân cả nước chuẩn bị đón giao thừa Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Tối ngày 15 tháng 2, tức là tối 30 Tết, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác đã đến kiểm tra công tác trực ban.
Trực chiến đấu và chúc Tết cán bộ chiến sĩ binh chủng thông tin liên lạc, kiểm tra công tác trực.
Phục vụ Tết và chúc Tết cán bộ, công nhân làm việc tại Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia, Tập đoàn Điện lực Quốc gia Việt Nam.
Qua cầu truyền hình tại trụ sở Bộ Tư lệnh Thông tin Liên lạc, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nói chuyện chúc Tết cán bộ.
Chiến sĩ tại 10 đơn vị thuộc binh chủng thông tin liên lạc. Cán bộ, chiến sĩ và nhân dân tại đồn biên phòng Đàm Thủy.
Huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng, xã đảo Song Tử Tây, huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Trong giờ phút thiêng liêng của thời khắc chuẩn bị giao thừa, Chủ tịch nước bày tỏ vui mừng.
Được nói chuyện với lãnh đạo, chỉ huy, cán bộ, chiến sĩ, đồng bào đang làm nhiệm vụ và sinh sống tại các khu vực tiền tiêu của Tổ quốc.
Chủ tịch nước khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn dành tình cảm đặc biệt cho đồng bào, cán bộ, chiến sĩ đang chiến đấu.
Lao động sản xuất kết hợp bảo vệ chủ quyền.
Vui mừng được biết, với sự quan tâm của các ngành, các cấp, sự nỗ lực tự cường của cán bộ, chiến sĩ và đồng bào đã được lo Tết chú đáo.
Nhân dịp năm mới, Chủ tịch nước đã gửi tới đồng bào tình cảm, lời chúc mừng, đồng thời tin tưởng cán bộ, chiến sĩ và đồng bào.
Tiếp tục phát huy tinh thần sẵn sàng chiến đấu, ý thức cảnh giác, tinh thần đoàn kết chặt chẽ quân dân.
Tối cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm, kiểm tra công tác trực phục vụ Tết và chúc Tết cán bộ công nhân.
Làm việc tại Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia, Tập đoàn Điện lực Quốc gia Việt Nam, trạm biến áp 220 kV Tây Hồ.
Cuộc gặp mặt được nối trực tuyến đến 4 điểm cầu nhà máy điện Hòa Bình, Lai Châu, Sơn La và Trị An.
Tại Trung tâm Điều độ Hệ thống điện Quốc gia, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đi thăm, kiểm tra công tác vận hành.
Ứng trực hệ thống điện lưới quốc gia trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 và nghe báo cáo của Tập đoàn Điện lực Quốc gia Việt Nam.
Về kết quả hoạt động năm 2017, kế hoạch năm 2018.
Phát biểu chúc Tết cán bộ, công nhân, người lao động Tập đoàn Điện lực Quốc gia.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương và đánh giá cao Tập đoàn Điện lực Quốc gia Việt Nam đã chủ động khắc phục khó khăn.
Hoàn thành tốt các chỉ tiêu được chính phủ giao, cơ bản bảo đảm cung cấp đủ điện, phục vụ yêu cầu sản xuất, đáp ứng nhu cầu điện sinh hoạt của nhân dân.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, bảo đảm an toàn, thông suốt hệ thống điện lưới quốc gia là bảo vệ mạch máu của nền kinh tế đất nước.

Đã xây dựng phương thức vận hành hệ thống điện, bảo đảm an toàn trong điều kiện vận hành bình thường và linh hoạt chuyển đổi trong tình huống có sự cố.
Các đơn vị phát điện bảo đảm sẵn sàng các tổ máy, chuẩn bị đầy đủ nhiên liệu, đáp ứng phương thức vận hành và dự phòng nguồn điện theo yêu cầu của trung tâm.
Tổng công ty Truyền tải điện quốc gia đã tổ chức kiểm tra, xử lý những tồn tại của các thiết bị trạm điện và đường dây, đặc biệt các trạm đường dây vận hành tải cao, bổ sung thêm lực lượng tuần tra dọc tuyến 500 kV, phối hợp với cơ quan chức năng địa phương tuyên truyền ngăn ngừa vi phạm hành lang an toàn tuyến dây.